Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình phối hợp với Viện Nghiên cứu Kinh Thành, Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam tổ chức hội thảo khoa học Hành cung Lỗ Giang, Hưng Hà, Thái Bình trong lịch sử nhà Trần.
Hội thảo tập trung vào ba vấn đề lớn, đó là công bố và đánh giá kết quả khai quật, nghiên cứu khảo cổ học khu di tích Hành cung Lỗ Giang, nghiên cứu so sánh, nhận diện vai trò, giá trị và tầm quan trọng của hành cung Lỗ Giang trong lịch sử nhà Trần.
Bảo tồn quy hoạch bảo tồn, phát huy giá trị của khu di tích này. Nhiều nhà khoa học thống nhất đánh giá cao kết quả khai quật khảo cổ học, đồng thuận với ý kiến đánh giá của Viện Nghiên cứu Kinh Thành.
Tuy nhiên, giáo sư tiến sĩ khoa học Vũ Minh Giang, Phó Chủ tịch Hội đồng Di sản Việt Nam cho rằng những kết quả khai quật vừa qua mới chỉ là bước đầu, chưa thể khẳng định đây có phải là hành cung Lỗ Giang thời Trần hay không, cho nên phải tiếp tục đào sâu nghiên cứu một cách có hệ thống.